Trong tuần từ ngày bốn đến ngày 10 tháng 11, trên địa bàn thủ đô Hà Nội ghi nhận gần 720 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Giảm 45 trường hợp so với tuần trước đó. Đây cũng là tuần thứ ba liên tiếp số ca mắc sốt xuất huyết có chiều hướng giảm.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 9.899 trường hợp mắc sốt xuất huyết, chưa có trường hợp tử vong.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết, với số ca mắc liên tục giảm trong những tuần gần đây.
Hết tháng 11 năm 2019, thành phố sẽ khống chế được dịch bệnh sốt xuất huyết.
Dù vậy, công tác phòng chống dịch bệnh này từ nay đến cuối năm 2019 vẫn tiếp tục được tăng cường.
Cụ thể, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội tiếp tục giám sát các ca bệnh chủ động tại 63 bệnh viện.
Hỗ trợ các quận huyện trọng điểm triển khai các chiến dịch vệ sinh môi trường, diệt bọ gậy và chiến dịch phun hóa chất diện rộng.